Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc có buổi làm việc với Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Sau 10 năm xây dựng và trưởng thành, đến nay đã có 55 hiệp hội cấp tỉnh, thành phố với 62.000 hội viên.
Hoạt động ở hầu khắp các lĩnh vực ngành kinh tế của đất nước.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam chiếm hơn 98% tổng số doanh nghiệp đang hoạt động trên cả nước.
Trong đó doanh nghiệp vừa chỉ chiếm 2,2%, doanh nghiệp nhỏ chiếm 29,6%, còn lại là doanh nghiệp siêu nhỏ.
Nhưng trên thực tế, doanh nghiệp nhỏ và vừa đóng vai trò rất quan trọng, là động lực của nền kinh tế.
Nơi tạo ra việc làm chủ yếu và tăng thu nhập cho người lao động, góp phần ổn định an sinh xã hội.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Doanh nghiệp nhỏ và vừa có vị trí quan trọng giải quyết việc làm phù hợp với trình độ quản lý, tăng thu ngân sách.
Thủ tướng mong muốn tiếp tục phát huy chức năng, củng cố tổ chức, đi vào những hoạt động thiết thực cho doanh nghiệp.
Hiệp hội cần phải đề xuất chính phủ và địa phương các cơ chế, chính sách khuyến khích phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa, phát triển sản xuất.
Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước luôn ghi nhận và hỗ trợ, tạo mọi điều kiện phát triển doanh nghiệp, nhất là các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thủ tướng mong muốn Hiệp hội phát triển mạnh mẽ vào các doanh nghiệp nhỏ và vừa, đóng góp xứng đáng vào công cuộc phát triển đổi mới đất nước.
Thủ tướng tin tưởng rằng mặc dù còn rất nhiều khó khăn, nhưng dưới sự đoàn kết nhất trí và sáng tạo, hiệp hội sẽ có.
Đóng góp thiết thực cho đất nước, cho sự phát triển của doanh nghiệp nhỏ và vừa trong thời gian tới.